và có bất cứ thắc mắc gì hãy đến trực tiếp cửa hàng điện máy xanh trên toàn quốc để được hỗ trợ
Lưu ý không nên truy cập vào bất cứ các trang web, fanpage không chính thống và có bất cứ thắc mắc gì hãy đến trực tiếp cửa hàng Điện Máy Xanh trên toàn quốc để được hỗ trợ. Đầu tiên các đối tượng sẽ phải lập ra những cái giao diện làm sao để cho nó rất là giống.
Đối với các cái fanpage cũng như là các trang web của các thương hiệu nổi tiếng.
Các đối tượng này sẽ biết đưa ra những cái sự hấp dẫn về cái việc là lợi nhuận.
Cũng như là các cái món hời được đưa ra.
Cụ thể là thông thường sẽ đưa ra những cái khuyến mại rất lớn.
Thậm chí là đưa ra những cái món quà tặng, chưa phải làm gì mà đã có quà tặng.
Để mà thực hiện cái mục đích đó là quảng cáo chẳng hạn.
Thế thì rất là nhiều người đã tin tưởng như vậy, và bởi vì trong bản thân họ là cứ nghĩ rằng.
Đây là một cái thương hiệu rất có uy tín.
Chính vì vậy mà họ đã lao theo những cái chiêu trò dẫn dụ đó.
Để đánh lừa người dùng và chiếm đoạt tiền của khách hàng.
Các đối tượng đã sử dụng rất nhiều những phương thức tinh vi.
Do đó người dùng mạng xã hội cần phải hết sức tỉnh táo.
Khi nhận được những điện thoại và tin nhắn quà tặng.
Các dấu hiệu có thể nhận biết các vết giả mạo tên thương hiệu Điện Máy Xanh.
Viết sai thành điện máy xanh hoặc điện máy xanh.
Địa chỉ, số điện thoại thông tin trên web không rõ ràng.
Không nằm trong danh sách hệ thống siêu thị.
Trung tâm bảo hành đã được công bố trên website https.
Www.điệnmáyxanh.com. Page Điện Máy Xanh thật có.
Xác nhận tích xanh của Facebook. Sáng nay.
Công an huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị xác nhận vừa bắt giữ một đối tượng nghi bắt cóc trẻ em.
Hiện công an huyện Cam Lộ đã bàn giao đối tượng trên cho công an huyện Triệu Phong.
Để tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 20 h 30 phút tối ngày 19 tháng 8.
Công an huyện Triệu Phong nhận được tin báo về việc một cháu bé 7 tuổi.
Trú tại thôn Hà Xá, xã Triệu Ái, huyện Triệu Phong.
Khi đang chơi trước cửa nhà ở địa phận quốc lộ 1.
Thì đã bị một người đàn ông không rõ danh tính đi xe máy kéo lên xe và chở đi.
Ngay sau khi phát hiện vụ việc, gia đình nạn nhân và người dân đã tổ chức truy tìm công an.
Và thông báo cho cơ quan công an.
Đến khoảng 22 giờ cùng ngày, người dân phát hiện một người đàn ông lạ mặt đang chở cháu bé trên.
Đi xe máy trên tuyến quốc lộ 9 nên đã đuổi kịp và giữ lại.
Người đàn ông được xác định trú tại thôn Trà Liên Đông, xã Triệu Giang, huyện Triệu Phong.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an tp Huế vừa xác minh làm rõ nhóm thanh thiếu niên điều khiển xe mô tô gây mất trật tự an toàn giao thông.
Vào tối ngày 9 tháng 8, tại một số tuyến đường thành phố Huế, nhóm thanh thiếu niên điều khiển 3 xe mô tô.
Có hành vi lạng lách đánh võng trở quá người quy định, không đổi mũ bảo hiểm gây mất trật tự an toàn giao thông.
Sau một thời gian xác minh, đội cảnh sát giao thông trật tự công an tp Huế đã làm rõ.
Thanh thiếu niên điều khiển phương tiện gồm Phạm Nguyễn Anh Thiên sinh năm.
Hai nghìn năm, Cao Khả Bôn sinh năm 2006, Đặng Duy Quốc Khánh sinh năm 2007, cùng chú tại huyện Quảng Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an tp Huế đã lập biên bản xử lý số thanh niên này.
Các lỗi chạy dàn hàng ngang từ 3 xe trở lên, lạng lách đánh võng, không có giấy phép lái xe và không đội mũ bảo hiểm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long cho biết đã vận động thành công đối tượng Trần Văn Quốc.
Sinh năm 1976, trú tại xã Bình Ninh, huyện Tam Bình.
Tỉnh Vĩnh Long bị truy nã về hành vi đánh bạc ra đầu thú.
Trước đó vào ngày 1 tháng 10 năm 2022, lực lượng công an phát hiện bắt quả tang 10 đối tượng đang tụ tập lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Tại phần đất trống thuộc ấp Phú Hưng, xã Phú Thành, huyện Trà Ôn.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hơn 19 triệu đồng cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trà Ôn xác định Trần Văn Quốc có tham gia vụ đánh bạc trên.
Nên đã mời về cơ quan công an để làm việc.
Quốc khai nhận có tham gia vụ đánh bạc và giữ vai trò quản lý, thu, trung chi tiền hộ cho đối tượng Nguyễn Thanh Nam.
Làm cái đứng ra lắc tài xỉu cho các đối tượng tham gia đánh bạc.
Vào ngày 28 tháng 7 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trà Ôn đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam đối với Quốc để điều tra về hành vi đánh bạc.
Nhưng Quốc đã bỏ trốn nên đến ngày hai tháng 8, công an huyện Trà Ôn đã ra quyết định truy nã.
Qua công tác tuyên truyền vận động, đến ngày 14 tháng 8, Quốc đã đến cơ quan công an đầu thú để được hưởng chính sách khoan hồng của Đảng, Nhà nước.
Cất giấu ma túy số lượng lớn trong các thùng hàng đồ ăn vặt để mang giao cho khách.
Hai bị cáo là Nguyễn Trung Dũng và Trương Thị Kim Hằng, cùng trú tại phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Vừa bị Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng xét xử sơ thẩm về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào tối ngày 4 tháng 6 năm 2022.
Hằng gửi đồ ăn vặt cho một shipper đi giao.
Thì bị công an quận Hải Châu bắt quả tang thu giữ 40 viên thuốc lắc và 20 gram kentamin.
Ngụy trang trong những gói mì, bánh phồng tôm.
Khám xét nơi ở của Dũng và Hằng, cơ quan công an thu giữ lượng ma túy lớn.
Tại phiên tòa, Dũng thừa nhận từ tháng 4 năm 2022 đã 5 lần giao dịch ma túy.
Với hơn 2 viên thuốc lắc và 200 gram kentamin, tổng giá trị gần 500 triệu đồng.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Nguyễn Trung Dũng mức án trung thân.
Trương Thị Kim Hằng 20 năm tù giam.